Ubnd tp Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh vừa có quyết định đình chỉ hoạt động 90 ngày đối với tàu du lịch Âu Lạc 18.
Mang số hiệu QN 5796 vì đã có hành vi tăng phí dịch vụ đối với hành khách.
Giá vé tăng từ 2 triệu mốt lên đến 3 triệu đồng cho một chuyến.
Tàu Âu Lạc cũng tự ý rút ngắn hành trình của du khách từ 6 tiếng tham quan xuống còn 4 tiếng 20 phút.
Trong khi đó, tàu Âu Lạc 18 thuộc danh sách Liên minh kích cầu du lịch.
Vào tuần trước, thành phố Hạ Long cũng đã đình chỉ hoạt động 90 ngày đối với tàu Hải Anh 10 với cùng hành vi tương tự.